Chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì lễ kỷ niệm.
Cùng dự lễ kỷ niệm có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên lãnh đạo Bộ Công an, các thế hệ cán bộ của Cục Ngoại tuyến.
Tại lễ kỷ niệm, các đại biểu đã ôn lại truyền thống vẻ vang của đơn vị trong 60 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Trải qua 60 năm, Cục Ngoại tuyến đã luôn thực hiện tốt các chủ trương, đường lối, chính sách pháp luật của Đảng, Nhà nước, bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Vận dụng sáng tạo linh hoạt các phương pháp, chiến thuật nghiệp vụ, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, góp phần vào kết quả chung của lực lượng công an nhân dân, giữ vững ổn định chính trị, tạo môi trường an ninh, an toàn, phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội đối ngoại của đất nước.
Ghi nhận những đóng góp của Cục Ngoại tuyến trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, Đảng, Nhà nước, Chính phủ và Bộ Công an đã trao tặng nhiều phần thưởng cao quý.
Nhân kỷ niệm 60 năm thành lập, Cục Ngoại tuyến đã được Đảng, Nhà nước tặng thưởng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì.
Tại buổi lễ, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì cho Cục Ngoại tuyến, trao tặng huân chương chiến công hạng nhì cho Thiếu tướng Đoàn Hùng Sơn, Cục trưởng Cục Ngoại tuyến.
Cũng nhân dịp này, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Tô Lâm trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho một tập thể thuộc Cục Ngoại tuyến.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, thay mặt Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhiệt liệt biểu dương và chúc mừng những thành tích chiến công mà các thế hệ cán bộ chiến sĩ lực lượng ngoại tuyến Công an Nhân dân đã nỗ lực không ngừng phấn đấu công tác, chiến đấu và hy sinh trong suốt 60 năm qua.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Cục Ngoại tuyến tiếp tục phát huy mạnh mẽ truyền thống đơn vị anh hùng, xây dựng Đảng bộ Cục Ngoại tuyến và xây dựng lực lượng ngoại tuyến Công an Nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh.
Cả về chính trị, tư tưởng, tổ chức, đạo đức và nghiệp vụ chuyên môn. Hết sức coi trọng công tác giáo dục chính trị, tư tưởng, rèn luyện phẩm chất đạo đức, cần kiệm liêm chính theo 6 điều dạy Công an Nhân dân, thường xuyên nghiên cứu học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức và phong cách Hồ Chí Minh.
Tăng cường mối quan hệ đoàn kết, gắn bó máu thịt với nhân dân, coi đây là một vấn đề có tính nguyên tắc trong xây dựng lực lượng ngoại tuyến và triển khai các biện pháp công tác ngoại tuyến.

Trong công tác ngoại tuyến, bổ sung hoàn thiện hệ thống chính sách pháp luật và chính sách đãi ngộ đối với cán bộ chiến sĩ lực lượng ngoại tuyến. Chiều nay tại Hà Nội, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã chủ trì buổi làm việc giữa Thường trực Chính phủ và Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nhằm đánh giá những kết quả đạt được trong thực hiện quy chế phối hợp công tác giữa hai bên trong thời gian qua và một số trọng tâm phối hợp công tác trong thời gian tới.
Chính phủ và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thời gian qua đã chủ động phối hợp có hiệu quả các nhiệm vụ theo quy chế phối hợp công tác.
Các nhiệm vụ đột xuất, phát sinh và từ yêu cầu thực tiễn, trong đó phối hợp chặt chẽ, hiệu quả trong việc chăm lo tập hợp.
Xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc, xây dựng chương trình hành động, đẩy mạnh các hình thức phù hợp để tuyên truyền kết quả Đại hội 13 của Đảng.
Chương trình Cả nước chung tay vì người nghèo, ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc ở khu dân cư.
Các chương trình mục tiêu quốc gia về giảm nghèo bền vững, xây dựng nông thôn mới.
Đặc biệt, hai bên đã tập trung cao độ, nỗ lực đẩy lùi, quyết tâm chiến thắng đại dịch COVID-19.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định vai trò quan trọng của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Thủ tướng cho biết, chính phủ đã thống nhất cao với chủ trương chuyển trạng thái từ không Covid sang thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Đây là nhiệm vụ hết sức quan trọng, vì vậy Thủ tướng đề nghị Mặt trận Tổ quốc đồng hành với Chính phủ, động viên nhân dân để cùng thực hiện hiệu quả.
Phát huy cao độ tinh thần trách nhiệm, sự đồng lòng chung sức cùng với chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quan tâm chăm lo đến nhu cầu lợi ích của nhân dân.
Sáng nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương phối hợp với Tỉnh ủy, Thành ủy trực thuộc Trung ương tổ chức hội nghị trực tuyến triển khai quyết định của Ban Bí thư.
Ban hành quy chế phối hợp giữa Đảng ủy Công an Trung ương với các tỉnh thành ủy.
Tổng kết quy chế phối hợp giữa Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương với Ủy ban Kiểm tra các tỉnh, thành ủy trong công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng dự và chỉ đạo hội nghị.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị có đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Hà Nội.
Cùng dự hội nghị tại 63 điểm cầu các tỉnh, thành phố có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, đại diện lãnh đạo Văn phòng Trung ương Đảng.
Ban Tổ chức Trung ương, Ban Nội chính Trung ương, Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bí thư các tỉnh thành ủy thuộc Trung ương.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, trong những năm qua, nhất là nhiệm kỳ 2015-2020, công tác kiểm tra, giám sát và kỷ luật của Đảng.
Luôn nhận được sự quan tâm chỉ đạo của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, đồng chí Tổng Bí thư, đồng chí Thường trực Ban Bí thư.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã đạt được nhiều kết quả quan trọng, góp phần tích cực xây dựng chỉnh đốn Đảng trong sạch vững mạnh.
Đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí, tiêu cực, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Sau phát biểu khai mạc hội nghị của Đại tướng Tô Lâm, Trung tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã quán triệt triển khai quyết định số 17 của Ban Bí thư.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận về kết quả thực hiện quy chế phối hợp giữa Đảng ủy Công an Trung ương.
Với Ủy ban Kiểm tra các tỉnh, thành ủy trực thuộc Trung ương, nhiệm kỳ.
Và đề ra phương hướng tiếp tục phối hợp thực hiện tốt quy chế trong thời gian tới.
Đồng thời, đóng góp ý kiến, chia sẻ những kinh nghiệm hay, các kết quả tích cực đã đạt được.
Cũng như một số bất cập hạn chế còn tồn tại.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư khẳng định.
Những năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương luôn quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo.
Không ngừng nâng cao chất lượng, hiệu lực, hiệu quả công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật Đảng trong lực lượng.
Đảm bảo nguyên tắc, quy định, quy trình.
Kết quả công tác kiểm tra Đảng của lực lượng Công an Nhân dân những năm qua đã góp phần tích cực.
Cùng toàn lực lượng giữ vững an ninh trật tự, an toàn xã hội, bảo đảm môi trường hòa bình.
Ổn định để phát triển đất nước, đấu tranh kịp thời, hiệu quả, từng bước đẩy lùi các loại tội phạm.
Làm thất bại âm mưu và hoạt động diễn biến hòa bình, bạo loạn lật đổ của các thế lực thù địch phản động.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới, đặc biệt trong việc triển khai quy chế phối hợp.
Giữa Đảng ủy Công an Trung ương với tỉnh thành ủy trong thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát.
Đối với tổ chức đảng, đảng viên ở Đảng bộ công an tỉnh, thành phố.
Đồng chí Võ Văn Thưởng đề nghị các cấp ủy, tổ chức Đảng trong lực lượng công an phải tiếp tục tuyên truyền.
Giáo dục, nâng cao nhận thức cho cán bộ, đảng viên, trước hết là trong cấp ủy.
Người đứng đầu về tầm quan trọng của công tác kiểm tra giám sát của Đảng trong việc tham gia xây dựng lực lượng công an.
Trong quá trình thực hiện công tác kiểm tra giám sát phải bám sát yêu cầu nhiệm vụ chính trị của lực lượng công an.
Phù hợp với tình hình của mỗi địa phương, cơ quan, đơn vị.
Thực hiện đồng bộ giữa kiểm tra và giám sát theo phương châm giám sát phải mở rộng, kiểm tra phải có trọng tâm, trọng điểm.
Đồng thời thực hiện có hiệu quả việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Đề cao trách nhiệm nêu gương của cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân.
Phải kết hợp nhuần nhuyễn giữa xây và chống, bảo đảm chặt chẽ, đồng bộ, phù hợp trong từng thời điểm.
Góp phần xây dựng chỉnh đốn Đảng, xây dựng lực lượng công an trong sạch, vững mạnh, hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị được giao.
Nội dung quy chế phối hợp đã thể hiện rõ phạm vi, nguyên tắc, nội dung, trách nhiệm, phương pháp phối hợp.
Các cấp ủy tổ chức đảng, ủy ban kiểm tra, nhất là người đứng đầu trong lực lượng công an và các địa phương.
Cần thống nhất nhận thức, hiểu rõ tính chất đặc thù trong hoạt động của lực lượng công an.
Nắm chắc nghiệp vụ kiểm tra, xác định rõ vai trò chủ trì, phối hợp trong thực hiện quy chế này.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng.
Đã đến dự và phát biểu chỉ đạo, khẳng định những ý kiến của đồng chí sẽ được nghiêm túc tiếp thu.
Cụ thể hóa trong lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát.
Nhất là triển khai thực hiện có hiệu quả quy chế phối hợp giữa Đảng ủy Công an Trung ương với các tỉnh ủy, thành ủy.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh 5 nội dung trọng tâm.
Trong đó đề nghị Đảng ủy Công an Trung ương, các tỉnh ủy, thành ủy thuộc Trung ương và Ủy ban kiểm tra hai bên.
Nghiêm túc tiếp thu, cụ thể hóa để tổ chức thực hiện những nội dung chỉ đạo của đồng chí Võ Văn Thưởng.
Thống nhất nhận thức về vai trò, vị trí, tầm quan trọng của công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật của Đảng.
Đồng thời, xác định rõ phạm vi, nguyên tắc, nội dung, phương pháp phối hợp, trách nhiệm trong thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát. Việc phối hợp phải được thường xuyên liên tục, bảo đảm chặt chẽ, nghiêm túc từ khâu xây dựng chương trình, kế hoạch kiểm tra giám sát hàng năm cho đến việc trao đổi thông tin, tổ chức thực hiện các kế hoạch kiểm tra giám sát. Cần quan tâm.
Đội ngũ cán bộ kiểm tra của các tỉnh ủy, thành ủy, của Đảng ủy Công an Trung ương, của Đảng ủy Công an tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Đủ số lượng, đảm bảo chất lượng tương xứng, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ và phần quan trọng xây dựng chất lượng.
Hiệu lực hiệu quả công tác kiểm tra giám sát kỷ luật của Đảng.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã tặng bằng khen của Bộ Công an cho 13 tập thể, 40 cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong thực hiện quy chế phối hợp giữa Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương với Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy.
Thành ủy trực thuộc Trung ương về công tác kiểm tra giám sát nhiệm kỳ.
Cũng vào sáng nay tại Hà Nội, đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam do Trung tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã tham dự hội nghị Bộ trưởng ASEAN.
Về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 15, AMMTC 15 và các hội nghị liên quan.
Do Brunei chủ trì theo hình thức trực tuyến.
Phát biểu khai mạc hội nghị, trưởng AMMTC Brunei, Chủ tịch hội nghị AMMTC 15 nhấn mạnh tầm quan trọng.
Của cơ chế hợp tác AMMTC, góp phần giữ vững hòa bình, ổn định và phát triển của khu vực.
Với chủ đề của năm Chủ tịch ASEAN 2021, chúng ta quan tâm, chúng ta chuẩn bị, chúng ta thịnh vượng.
Brunei sẽ tiếp tục phát huy vai trò của mình để dẫn dắt ASEAN duy trì đối thoại, hợp tác.
Và ứng phó kịp thời, hiệu quả với những khó khăn thách thức chưa từng có.
Trình bày báo cáo về nỗ lực của Việt Nam trong công tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Từ đầu năm 2021 tới nay, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, với vai trò Chủ tịch AMMTC 14.
Bộ Công an Việt Nam đã chủ trì tổ chức thành công hội nghị AMMTC 14 theo hình thức trực tuyến.
Tại hội nghị, Bộ Công an Việt Nam đã đề xuất 3 sáng kiến nhằm tăng cường hiệu quả hợp tác.
Phòng chống tội phạm xuyên quốc gia ở khu vực và đã được các nước thành viên ASEAN ghi nhận.
Trong tuyên bố chung hội nghị.
trình bày báo cáo về nỗ lực của việt nam trong công tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia

Với nhiều loại tội phạm xuyên quốc gia.
Là quốc gia thành viên của ASEAN, Việt Nam cam kết tham gia tích cực và có trách nhiệm.
Trong các khuôn khổ hợp tác của ASEAN nói chung và hợp tác trong lĩnh vực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia nói riêng.
Kết thúc phiên họp toàn thể, Bộ trưởng các nước ASEAN sẽ cùng nhau thông qua tuyên bố chung hội nghị AMMTC 15.
Theo chương trình, cuộc họp tham vấn với ba nước đối tác đối thoại và cộng ba gồm Trung Quốc.
Nhật Bản và Hàn Quốc sẽ được tổ chức theo hình thức trực tuyến trong ngày mai 30 tháng 9.
trong đó với vai trò điều phối quan hệ đối thoại asean hàn quốc giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi bốn
Việt Nam sẽ đồng chủ trì với Hàn Quốc cuộc họp tham vấn cấp bộ trưởng AMMTC cộng Hàn Quốc.
Về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ hai.
Chiều cùng ngày tại Hà Nội thì Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tiếp đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam Hùng Ba.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang cảm ơn và đánh giá cao sự nhiệt tình.
Của Đại sứ quán Trung Quốc và cá nhân đồng chí đại sứ trong việc thúc đẩy kế hoạch Bộ Công an Trung Quốc.
Viện trợ lô vaccine ngừa covid mười chín hỗ trợ Bộ Công an Việt Nam để phục vụ công tác tiêm phòng dịch covid mười chín.
Trong Công an Nhân dân Việt Nam trong tình hình dịch bệnh phức tạp hiện nay.
Thứ trưởng Lương Tam Quang nêu rõ, thời gian qua, quan hệ giữa Việt Nam, Trung Quốc.
Cũng như quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an, Bộ An ninh Quốc gia.
Và Bộ đội Cảnh sát Vũ trang Nhân dân Trung Quốc tiếp tục duy trì đà phát triển tích cực.
Hiệu quả, thực chất, mang tính đột phá trên các lĩnh vực như phòng ngừa.
Đấu tranh với tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm ma túy, tội phạm mua bán người.
Truy bắt đối tượng phạm tội, hợp tác phòng chống tội phạm giữa các tỉnh giáp biên hai nước.
Qua đó, góp phần quan trọng củng cố lòng tin chính trị và tăng cường quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Theo hướng ngày càng đi vào chiều sâu, đạt kết quả quan trọng.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị Đại sứ Hùng Ba tiếp tục thúc đẩy hỗ trợ.
Viện trợ trang thiết bị, vật tư y tế phòng chống dịch, thuốc điều trị covid mười chín.
Cũng như tạo điều kiện cho Việt Nam mua thương mại vaccine do Trung Quốc sản xuất.
Tiến tới sớm tiếp cận vaccine phòng dịch cho trẻ em, tăng cường hợp tác.
Chia sẻ công nghệ sản xuất vaccine, thuốc điều trị COVID-19 với Việt Nam nói chung.
Và với Bộ Công an Việt Nam nói riêng trong thời gian tới.
Chân thành cảm ơn Thứ trưởng Lương Tam Quang đã dành thời gian tiếp.
Đại sứ Hùng Ba bày tỏ vui mừng quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ Công an, Bộ An ninh Quốc gia và Bộ đội Cảnh sát Vũ trang Nhân dân Trung Quốc.
Thời gian qua ngày càng được thúc đẩy, từng bước đi vào thực chất, hiệu quả hơn.
Đáp ứng nhu cầu và mong muốn hợp tác giữa hai bên.
Góp phần đảm bảo sự ổn định và phát triển của hai quốc gia.
Đồng chí Hùng Ba khẳng định, trên cương vị công tác của mình sẽ tiếp tục có những đóng góp tích cực.
Thúc đẩy mối quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai nước nói chung.
Giữa Bộ Công an, Bộ An ninh Quốc gia và Bộ đội Cảnh sát Vũ trang Nhân dân Trung Quốc.
Và Bộ Công an Việt Nam nói riêng phát triển lên tầm cao mới vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Vào chiều nay tại Công an tỉnh Thái Bình, Bộ Công an đã tổ chức công bố quyết định.
Của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Đồng chí Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi lễ. Dự buổi lễ công bố có đồng chí Nguyễn Khắc Định, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Chủ tịch Quốc hội, đồng chí Ngô Đông Hải, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Thái Bình.
Thưa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã trao quyết định.
Điều động và bổ nhiệm chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Thái Bình.
Đối với đồng chí Thượng tá Trần Văn Phúc, sinh năm 1978, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát.
Điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu Bộ Công an thay đồng chí Đại tá Nguyễn Thanh Trường.
Trước đó, được Bộ Công an điều động giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Hưng Yên.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận và đánh giá cao quá trình công tác.
Của đồng chí Đại tá Nguyễn Thanh Trường tại Công an tỉnh Thái Bình.
Chúc mừng đồng chí Thượng tá Trần Văn Phúc được Bộ Công an bổ nhiệm chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Thái Bình.
Mong muốn trên cương vị mới, đồng chí Thượng tá Trần Văn Phúc tiếp tục phát huy năng lực, sở trường.
Kinh nghiệm và truyền thống tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân cùng Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Thái Bình.
Đoàn kết, tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ công tác công an.
Xây dựng lực lượng công an tỉnh Thái Bình trong sạch vững mạnh, đồng thời phối hợp chặt chẽ.
Với các ban ngành đoàn thể, lực lượng vũ trang trong tỉnh, bảo đảm tốt an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Góp phần phục vụ sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Chiều cùng ngày tại Công an tỉnh Thái Bình, Bộ Công an, Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình.
Và Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã tổ chức trao thưởng cho các tập thể cá nhân.
Đã có thành tích xuất sắc trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Dự lễ trao thưởng có đồng chí Nguyễn Khắc Định, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Đồng chí Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Ngô Đông Hải, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Thái Bình.
Lãnh đạo Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Bình cùng các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an.
Trước đó vào hồi 5 giờ 30 phút ngày 28 tháng 9 năm 2021, được sự phối hợp của Cục Cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy Bộ Công an, Công an tỉnh Thái Bình đã bắt quả tang một đối tượng sinh năm 1990.
Trú tại huyện Thái Thụy có hành vi tàng trữ vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 7 bánh heroin, 7 kg ketamin và 20.000 viên hồng phiến, 2.900 viên MDMA.
Một súng AK, một súng côn quay, 8 viên đạn, một xe ô tô và 273 triệu đồng.
Mở rộng vụ án, tổ công tác tiếp tục thu giữ 6 bánh heroin, 3 kg ma túy đá và 6.000 viên hồng phiến.
Một súng quân dụng CZ 75 cùng 20 viên đạn, một súng bắn đạn trì và hơn 100 viên đạn tại nhà em trai đối tượng.
Bộ Công an đã có thư khen Công an tỉnh Thái Bình và các đơn vị thuộc Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy, đồng thời thưởng nóng cho các đơn vị liên quan.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình cũng đã thưởng nóng cho ban chuyên án và tặng bằng khen cho ba tập thể.
Cá nhân, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy tặng giấy khen cho 8 cá nhân thuộc Công an tỉnh Thái Bình.
Tại lễ trao thưởng, đồng chí Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc đã ghi nhận, biểu dương những thành tích, kết quả.
Đã đạt được của Công an tỉnh Thái Bình trong công tác đảm bảo an ninh trật tự thời gian vừa qua.
Đặc biệt trong đấu tranh có hiệu quả với tội phạm về ma túy.
Tiếp tục chủ động nắm chắc tình hình, làm tốt công tác tham mưu, đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phòng chống tội phạm nói chung, tội phạm ma túy nói riêng, góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Phục vụ sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Vào sáng nay ngày 29 tháng 9, tại nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh, trụ sở 47 Phạm Văn Đồng.
Thành phố Hà Nội, đoàn đại biểu Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ đã dâng hương.
Báo công với Bác nhân kỷ niệm 60 năm ngày thành truyền thống của lực lượng, ngày 4 tháng 10 năm 1961.
Ngày 4 tháng 10 năm 2021 và 20 năm ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Khắc ghi 6 điều Bác Hồ dạy về tư cách người công an cách mạng.
Bốn lời dạy của Bác đối với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tiếp nối và phát huy truyền thống vẻ vang 60 năm qua, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã có những bước phát triển vững mạnh.
Đạt được nhiều thành tiệu cả về tổ chức, vị trí, vai trò, đáp ứng yêu cầu của sự nghiệp đổi mới.
Góp phần cùng toàn Đảng, toàn quân và toàn dân xây dựng phát triển đất nước.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã tổ chức chữa cháy, cứu nạn cứu hộ kịp thời nhiều vụ cháy nổ.
Sự cố tai nạn, hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản do cháy nổ gây ra.
Trong công tác chiến đấu đã xuất hiện nhiều tấm gương dũng cảm, kiên cường, nỗ lực hết mình.
Thậm chí hy sinh cả tính mạng, lan tỏa hình ảnh đẹp của người chiến sĩ chữa cháy trong lòng nhân dân.
Những kết quả đó là minh chứng rõ ràng nhất cho việc học và làm theo tấm gương đạo đức của người.
Mỗi cán bộ chiến sĩ không ngừng rèn luyện bản lĩnh chiến đấu chống giặc lửa để phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Theo với những tin chính, từ hệ thống có sẵn cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Bộ Công an đã triển khai chức năng phần mềm quản lý công dân nghi nhiễm covid mười chín.
Trong phần tin quốc tế, cựu Ngoại trưởng Nhật Bản Fumio Kishida.
Được bầu làm Chủ tịch Đảng Dân Chủ Tự do LDP.
Bản tin dịch COVID-19 cuối ngày 29 tháng 9 của Bộ Y tế cho biết.
Trong ngày thì có 23.568 ca đã khỏi bệnh, cao gần gấp 3 lần số ca mắc mới.
Và số ca mắc mới là 8.758 ca tại thành phố Hồ Chí Minh và 32 tỉnh thành phố, tăng 4.161 ca so với ngày hôm qua.
Và đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4.
Năm 2021 cho đến nay đã có 578.330 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 13 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Và trong ngày hôm qua 28 tháng 9, có 1.097.044 liều vaccine COVID-19 đã được tiêm cho người dân.
Như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm là 41 153.041 liều.
Như vậy là tính đến nay.
Thành phố Hồ Chí Minh có 3 địa phương được thành phố công nhận là kiểm soát được dịch bệnh, đó là quận 7, Cần Giờ và Củ Chi.
Bên cạnh đó thì một số quận cũng đã gửi văn bản cho thành phố tự đánh giá đạt các tiêu chí kiểm soát dịch.
Mới đây, quận Tân Bình vừa có báo cáo gửi Ủy ban Nhân dân Tp Hcm về kết quả xét nghiệm tầm soát dịch Covid-19 trên địa bàn quận.
từ ngày hai mươi hai tháng chín đến ngày hai mươi bảy tháng chín
Theo đó, quận đạt 6 trên 6 tiêu chí kiểm soát dịch theo quyết định số 3979 của Bộ Y tế.
Người dân tiêm đủ hai mũi vaccine tiếp tục tăng, đạt có 94,79% người dân từ 18 tuổi trở lên tiêm mũi 1 và 41,49% người tiêm mũi 2.
Số bệnh nhân có triệu chứng và chuyển nặng ở mức thấp.
Bên cạnh đó, số tổ dân phố ở mức độ nguy cơ rất cao vùng đỏ đã giảm 77,5%, tổ dân phố nguy cơ cao vùng cam giảm hơn 56.
Và tổ dân phố nguy cơ vùng vàng giảm 33.
Hiện quận có 880 tổ dân phố vùng xanh, 36 tổ dân phố vùng cận xanh.
Như vậy, tính đến nay, tp Hcm có.
Ba địa phương được thành phố công nhận kiểm soát được dịch bệnh là quận 7, Cần Giờ và Củ Chi.
Bên cạnh đó, một số quận cũng đã gửi văn bản cho thành phố tự đánh giá đạt các tiêu chí kiểm soát dịch.
Theo quyết định 3979 của Bộ Y tế, gồm quận 1, quận 3, quận 5, quận Phú Nhuận, quận Gò Vấp, Nhà Bè, Tân Bình, thành phố Thủ Đức.
Quý vị thân mến, dự kiến vào sáng mai ngày 30 tháng 9 thì Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ tổ chức họp báo thông tin về tình hình dịch bệnh và biện pháp phòng chống dịch tại tp hcm từ ngày 1 tháng 10.
Và tính đến nay thì thành phố Hồ Chí Minh đã có 7 lần nâng cấp độ giãn cách xã hội theo chiều hướng lần sau cao hơn lần trước.
Và đến nay thì người dân thành phố đã trải qua hơn 80 ngày giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Nếu như tính cả thời gian bắt đầu thực hiện chỉ thị 15 thì đến nay đã trải qua là hơn 120 ngày giãn cách.
Và đến nay thì đã có hơn 375.000 ca mắc COVID-19 được Bộ.
Y tế công bố và hơn 14 bệnh nhân COVID-19 đã tử vong.
Thưa quý vị, từ hệ thống có sẵn cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Bộ Công an đã triển khai chức năng phần mềm quản lý công dân nghi nhiễm covid mười chín.
Và theo đó thì ngay từ cơ sở, lực lượng cảnh sát khu vực công an xã đang tiến hành chủ động cập nhật tình trạng thông tin.
Công dân nhiễm covid 19 được xác định là trường hợp F hay thông tin công dân nguy cơ nhiễm covid 19 được xác định là trường hợp F1 hay F2.
Tất cả thông tin công dân này sẽ được xác thực chính xác trên nền tảng của cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và qua đó sẽ điều chỉnh kịp thời những sai sót, đảm bảo dữ liệu thông tin công dân phải đúng, đủ, sạch và sống.
Bằng việc chủ động, đến nay, Công an xã Kim Sơn đã hoàn thành việc rà soát, cập nhật thông tin tất cả 580 trường hợp nhiễm.
Nghi nhiễm trên toàn địa bàn xã từ mùng 8 tháng 5 đến nay.
Trước đó, Kim Sơn là một trong những xã đầu tiên trên địa bàn huyện Gia Lâm.
Xuất hiện các trường hợp F0. Bản thân công an xã là trực tiếp là tham gia vào cái quá trình là rà soát những trường hợp liên quan đến tiếp xúc với F0 đấy, rà ra F1, F2, F3 để phối hợp tốt với tất cả các cơ quan ngành đoàn thể của xã.
Với cách làm này, mỗi ngày trưởng công an xã sẽ tiến hành phê duyệt trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Sau khi dữ liệu thông tin f được bổ sung cập nhật.
Trong đó lưu ý đến một số.
Trường thông tin quan trọng phải kịp thời theo dõi như tình trạng sức khỏe của trường hợp F hay thời gian, địa điểm cách ly.
Thông tin có những trường hợp F0 mà đã chữa khỏi rồi. Đấy.
Ví dụ số quyết định rồi ngày tháng nhập này, rồi những trường hợp là hết cái thời gian cách ly hoặc là đã chữa khỏi ngày nào.
Và có những trường hợp là đã chữa khỏi rồi nhưng tiếp tục sau đấy người ta lại có lại bị tiếp.
Những trường hợp ý là thông tin nó rất là đầy đủ nên anh em cập nhật nó rất là đảm bảo.
Từ phần mềm này cũng đã giúp lực lượng công an.
Thống kê nhanh cũng như kiểm soát di biến động của từng trường hợp công dân nhiễm hoặc nghi nhiễm trên địa bàn quản lý.
Đồng thời cũng tạo thuận lợi trong trao đổi thông tin giữa lực lượng công an xã phường này với công an xã phường khác.
Trong trường hợp công dân có sự di chuyển liên quan đến việc cần truy vết xác minh.
Lực lượng công an xã đã chủ động phối hợp với trạm y tế xã và các thôn rà soát danh sách F0 F1 để nhập liệu vào.
Khi chúng tôi nhận được thông tin của công an địa phương nơi khác chuyển đến thì chúng tôi cũng dễ dàng nhận.
Biết và rà soát được các đối tượng F1, F2 và đối tượng F0 trên địa bàn xã hiện đang cư trú tại địa phương khác.
Chúng tôi cũng đã giao cho công an phối hợp với y tế để làm sao công tác phòng chống dịch, rà soát tất cả trường hợp có liên quan đến F0, F1, F2.
Và trên cơ sở đấy thì công an cũng nhập dữ liệu để đảm bảo từ theo dõi cũng như kiểm soát, để đảm bảo khi mà truy vết rà soát nó đảm bảo kịp thời.
Hiện Công an thành phố Hà Nội đang chỉ đạo lực lượng công an cơ sở tập trung đẩy mạnh.
Công tác cập nhật tình trạng nhiễm covid 19 được xác định là F và các trường hợp nguy cơ nhiễm được xác định là F1, F2, F3.
Thông tin của tất cả trường hợp này khi lưu trữ trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đều được tiến hành xác minh, đối chiếu, đảm bảo yêu cầu đúng, đủ, sạch và sống.
Chúng tôi cũng đã làm việc với Sở Y tế và vừa rồi chúng tôi đã được CDC Hà Nội cung cấp cho dữ liệu 4.199 trường hợp.
Thì hiện nay chúng tôi đã tiến hành nhập.
890 trường hợp F0 và trong đó có 380 trường hợp là F0 đã khỏi bệnh.
Giai đoạn tới chúng tôi tiếp tục bổ sung lên.
Qua thì do cái dữ liệu giữa CDC Hà Nội chuyển xuống là có cái sự chênh lệch về chiều thông tin.
Cho nên chúng tôi phải tiến hành rà soát thực tế dữ liệu để đảm bảo cho khớp với dữ liệu của quốc gia dân cư.
Bộ Công an cho biết, phần mềm quản lý công dân nghi nhiễm COVID-19 cũng được tích hợp đánh dấu trường thông tin nếu công dân đã tử vong do COVID-19.
Điều này sẽ hỗ trợ cho.
Công tác quản lý cư trú hộ tịch cũng như đáp ứng các yêu cầu cấp bách trong công tác phòng chống dịch ngay từ cấp cơ sở.